Theo số liệu mới nhất, trong ngày hôm nay đã có 11.017 bệnh nhân khỏi bệnh.
Cao hơn so với hôm qua gần 5.000 ca.
Đợt dịch thứ tư có hơn 470.100 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Hiện tại có 18 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới.
Cho đến nay, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 35 triệu liều.
Về số ca mắc mới, tính từ 17 h ngày hôm qua cho đến 17 h ngày hôm nay.
Đã ghi nhận 11.692 ca nhiễm mới, trong đó có 5 ca nhập cảnh.
Và 11.687 ca ghi nhận trong nước tại 34 tỉnh, thành phố.